Tịch Hồ Chí Minh. Tham gia đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 vào lăng viếng Bác có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban, ngành, đoàn thể Trung ương và đại biểu Quốc hội về dự kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các vị đại biểu Quốc hội thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng nay, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã khai mạc tại nhà Quốc hội.
Đến dự phiên khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân. Theo thông lệ, Quốc hội thường tập trung nhiều hơn cho việc xem.
Quyết định các vấn đề kinh tế xã hội của đất nước. Tuy nhiên, tại kỳ họp lần này, công tác xây dựng pháp luật được chú trọng.
Bên cạnh công tác lập pháp, kỳ họp này Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận và quyết định nhiều nội dung quan trọng về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2017.
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020, kế hoạch tài chính 5 năm, kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Mục tiêu định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn 2016-2020, công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm 2016.
Tình hình khắc phục hậu quả do sự cố môi trường và bài học kinh nghiệm, các giải pháp để có thể bảo vệ môi trường.
Trước đó, ngay phiên họp trù bị, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu Quốc hội đã quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu ảnh hưởng trong đợt bão lũ vừa qua.
Liên quan đến vụ máy bay trực thăng EC-130 số hiệu 8632 rơi trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 10.
Bộ Quốc phòng đã quyết định truy thăng quân hàm cho ba sĩ quan phi công hy sinh trên chiếc trực thăng EC-135.
Cả ba đồng chí trong tổ bay huấn luyện đã hy sinh là Đại úy Dương Lê Minh, giáo viên, Trung úy Đặng Đình Duy, học viên và Trung úy Nguyễn Văn Tùng, học viên.
Ngày 19 tháng 10, căn cứ ủy quyền của Bộ trưởng.
Bộ Quốc phòng, Thiếu tướng Hà Tiến Dũng, Tư lệnh Binh đoàn 18 đã ký quyết định số 832 QĐT IG ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Truy thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá cho đồng chí Dương Lê Minh.
Quyết định số 833 QĐ-TIG truy thăng quân hàm từ trung úy lên thượng úy cho hai đồng chí Đặng Đình Duy và Nguyễn Văn Tùng.
Lễ truy điệu ba đồng chí phi công được tổ chức từ 7 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2016 tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng, số 5 Phạm Ngũ Lão, phường 4, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp tục những thông tin về tình hình khắc phục hậu quả do mưa lũ tại miền Trung. Thưa quý vị và các bạn, đến sáng ngày 20 tháng 10 thì một số điểm của xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh vẫn bị chia cắt do mưa lũ. Đại đa số người dân nơi đây đang khẩn trương dọn dẹp nhà cửa để ổn định lại cuộc sống. Phương Mỹ, xã được mệnh danh là rốn lũ.
Của huyện Hương Khê do địa hình thấp trũng và thuộc vùng hạ nguồn sông Ngàn Sâu nên thường xuyên chịu.
Lực lượng quân đội quân khu 4 cũng đang tích cực giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đến khoảng 18 giờ chiều ngày 19 tháng 10, xe ô tô đã có thể di chuyển từ đường mòn Hồ Chí Minh vào Phương Mỹ.
Rất may là ở trận lũ này, Phương Mỹ không bị thiệt hại nào về người.
Sau các trận lũ lớn thì vấn đề bảo đảm vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Nhất là bảo đảm nguồn nước sạch phục vụ sinh hoạt cho nhân dân là vấn đề cấp bách được quan tâm hàng đầu.
Để giúp người dân có nước sạch sinh hoạt sau lũ, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình đã triển khai lắp đặt hệ thống máy lọc nước tại xã Rốn Lũ, Tân Hóa, huyện Minh Hóa.
Máy lọc nước hiện đại do Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ đã được Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình lắp đặt trên cánh đồng thôn Cổ Liêm, xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa.
Giúp người dân vùng lũ có nước sạch, hợp vệ sinh để sử dụng sau hơn 5 ngày bị chìm trong lũ lụt.
Nước lấy từ suối chuyển qua kênh rồi lọc qua hệ thống than hoạt tính, cát và phèn chua. Máy có công suất một giờ là 4.000 lít.
Hiện đã cung cấp hơn 100.000 lít nước sạch cho người dân nơi đây.
Ngay sau khi lắp đặt, bà con nhiều nơi đến lấy nước bằng nhiều vật dụng khác nhau với mong muốn được lấy nhiều nước để sử dụng.
Có nhiều hộ ở xa nơi lắp máy lọc nước còn sử dụng xe công nông để chở nước.
Việc lắp đặt máy cung cấp nước sạch sẽ giúp cho người dân vùng lũ xã Tân Hóa và các vùng lân cận có nước sạch để sinh hoạt, tránh được các dịch bệnh nguy hiểm.
Còn tại Nghệ An, bà Nguyễn Thị Hiền, phu nhân Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã đến thăm hỏi, động viên và chia buồn với gia đình học sinh bị đuối nước tại xã Nam Kim, huyện Nam Đàn.
Tại đây, bà Nguyễn Thị Hiền đã thăm hỏi động viên, tặng quà gia đình ông Phạm Văn Tiều.
Xóm Tam Giáp, xã Nam Kim.
Con trai là Phạm Ngọc Hoàng, học sinh lớp 8B, trường Trung học cơ sở Nam Kim.
Bị nước lũ cuốn trôi trên đường đi học vào sáng ngày 15 tháng 10 vừa qua.
Cùng ngày, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Nghệ An đã trực tiếp trao số tiền 3 triệu đồng cho gia đình ông Phạm Văn Tiều.
Và trao số tiền 3 triệu đồng cho gia đình chị Trần Thị Thoa có chồng bị lũ cuốn trôi trong đợt lũ vừa qua.
Trước những thiệt hại về người và tài sản do mưa lũ gây ra ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An đã kịp thời phát động cán bộ công chức toàn ngành.
Đóng góp ngày lương để ủng hộ, chia sẻ nỗi đau thương mất mát đối với các gia đình có người thân bị tử nạn và thiệt hại do mưa lũ.
Ngày 19 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thừa Thiên Huế và bà Mary Helen Roth, nhà tài trợ người Australia.
Trực tiếp đến thăm và trao quà cứu trợ cho người dân vùng lũ lụt có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới vừa qua trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh và nhà tài trợ đã trực tiếp đến thăm hỏi và tặng 50 suất quà trị giá 120 triệu đồng cho người dân đang gặp nhiều khó khăn.
Ở các huyện Phong Điền, Quảng Điền, Nam Đông và thị xã Hương Thủy.
Mỗi suất quà trị giá 2.400.000 đồng, bao gồm tiền mặt và phiếu mua thức ăn chăn nuôi.
Cùng ngày, đoàn cán bộ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm hỏi và trao số tiền 1,5 tỷ đồng hỗ trợ nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế khắc phục hậu quả do ảnh hưởng đợt áp thấp nhiệt đới và mưa lớn vừa qua.
Đoàn cũng đã trực tiếp đến thăm và tặng quà, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng cho các gia đình bị thiệt hại.
Bằng tình cảm, trách nhiệm và tinh thần tương thân tương ái, các cơ quan tổ chức, các địa phương, doanh nghiệp, đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân, các dân tộc trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã tham gia quyên góp ủng hộ nhân dân bị thiệt hại do mưa lũ ở Quảng Bình, Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Trị và các địa phương miền Trung vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đối với cán bộ công chức người lao động trên địa bàn tỉnh, ủng hộ ít nhất một ngày lương hoặc một ngày công lao động.
Tại lễ phát động, đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã gửi số tiền 5 tỷ 125 triệu đồng tới đồng bào các tỉnh miền Trung để khắc phục hậu quả do thiên tai lũ lụt.
Lục Ngạn là huyện trồng cây ăn quả trọng điểm của tỉnh Bắc Giang.
Với trên 26.000 hectare cây ăn quả các loại, gần 4.000 hectare cây có múi sắp cho thu hoạch, cho sản lượng khoảng 40.000 tấn.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, có thể có mưa, gió giật khiến cho năng suất bị sụt giảm.
Chính vì vậy, lãnh đạo tỉnh đã khẩn cấp đưa công văn cảnh báo thông tin mưa bão đến cho người dân để chủ động chằng chéo cây trồng, giảm thiểu sức ảnh hưởng cũng như thiệt hại của thời tiết.
Đối với những cái diện tích mà có thể thu hoạch được thì khẩn trương thu hoạch.
Kể cả là tỉa các cái quả mà nó chín trong vườn của mình để làm sao đấy hạn chế đến mức thấp nhất cái thiệt hại nếu mà bão đổ bộ về.
Thứ hai là thông tin đối với các cái vùng thấp trũng mà thường xuyên bị ngập khi mà lũ về thì chúng tôi thông tin kịp thời cho bà con phải cảnh giác.
Cũng theo lãnh đạo huyện Lục Ngạn, đến thời điểm này cũng rất may cơn bão đã chuyển đổi thành áp thấp nhiệt đới.
Đây là lượng mưa quý giá đối với diện tích cây ăn trái của Lục Ngạn.
Bởi thời điểm này.
Chuẩn bị thu hoạch, cây rất cần nước.
Thời điểm này là thời điểm cây có trái chuẩn bị cho thu hoạch nên càng cần nước hơn nữa.
Và cứ bình quân 2 ngày thì nông dân của chúng tôi phải tưới một lần.
Và cũng rất là khan hiếm, có những nơi còn không có cả nước để tưới thì được nhận được cái trận mưa này do ảnh hưởng của bão.
Mặc dù là cũng rất là lo lắng nhưng mà sau đến thời điểm này cũng có thể nói là đây là một cái cơn mưa vàng cho.
Giúp cho nông dân Lục Ngạn có được một cái mùa bội thu.
Với sự suy giảm của cơn bão số 7.
Những cơn mưa này sẽ trở thành những hạt mưa vàng cho vụ mùa cây có múi của tỉnh Bắc Giang.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào sáng nay 20 tháng 10,
Bão Haima đã vượt qua phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Đi vào vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, trở thành cơn bão số 8.
Vào hồi 8 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 120 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.
Tức là 135 đến 150 km trên một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ sáng ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 220 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
sau đó có khả năng di chuyển theo hướng tây bắc
Đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 25 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ngày mai 21 tháng 10, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, cấp 13, giật cấp 16, biển động dữ dội.
Trong phần tin tiếp theo, thành phố Hồ Chí Minh tập trung phòng chống dịch virus Zika.
Bắc Giang xây dựng mô hình đoạn đường phụ nữ tự quản.
Đạt mức 84, tăng 10 điểm so với quý trước.
Chỉ số này cho thấy kỳ vọng tích cực cho tương lai gần và dấu hiệu tốt cho việc thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam.
Vốn được mong đợi sẽ củng cố mạnh mẽ hoạt động kinh doanh và đầu tư của châu Âu tại Việt Nam.
Cụ thể, theo kết quả khảo sát chỉ số môi trường kinh doanh BCI vừa được EuroCham công bố, 71,5.
Đại diện doanh nghiệp tham gia khảo sát mô hình tình hình kinh doanh hiện tại của họ là xuất sắc và tốt.
Chỉ có 5,5% phản hồi tình trạng hiện tại của thị trường là không tốt, rất ít phản hồi là rất xấu.
Khảo sát cũng cho thấy có khoảng 42% số lượng các doanh nghiệp dự định sẽ duy trì lực lượng lao động.
Khoảng 52% doanh nghiệp phản hồi dự định tăng số lượng lao động.
Trong đó khoảng 16% sẽ tăng đáng kể trong tương lai gần.
Liên quan đến triển vọng kinh tế vĩ mô Việt Nam trong quý tiếp theo.
Các doanh nghiệp thành viên EuroCham tin tưởng rằng sự ổn định kinh tế vĩ mô có khả năng tiếp tục.
Với gần 60% số lượng phản hồi là ổn định và cải thiện.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã tổ chức cân tải trọng gần 1 triệu lượt phương tiện.
Và cấm hơn 15.600 phương tiện không được lưu thông trên tuyến cao tốc.
Trong đó tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đã có trên 800.000 lượt phương tiện qua cân.
Tỷ lệ từ chối phục vụ chiếm 1,84%.
9 tháng đầu năm 2016, VEC thực hiện từ chối phục vụ 43 phương tiện dừng đỗ đón trả khách.
Trong đó quý 3 thực hiện từ chối phục vụ 18 phương tiện.
Trong đó có 15 phương tiện trên cao tốc Nội Bài Lào Cai và 3 phương tiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tính đến thời điểm này, đã có trên 22,4 triệu lượt phương tiện lưu thông trên các tuyến đường cao tốc.
Tăng 31,42% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ghi nhận lượng phương tiện tham gia giao thông trên tuyến cao tốc Tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây là 9,9 triệu lượt phương tiện.
Cao tốc Nội Bài Lào Cai là 5,3 triệu lượt phương tiện và 7,2 triệu lượt qua tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Việc từ chối phục vụ hơn 15.600 phương tiện lưu thông trên tuyến cao tốc nhằm kiểm soát tải trọng.
Bảo vệ kết cấu hạ tầng, nâng cao khả năng khai thác và hiệu quả đầu tư của các dự án đường cao tốc.
Thưa quý vị, sau khi có báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế đã ghi nhận hai trường hợp mới nhiễm virus Zika.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Pasteur triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Trường hợp thứ nhất là một phụ nữ 27 tuổi, sống tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khởi phát bệnh vào ngày 2 tháng 10 năm 2016 với triệu chứng phát ban, sốt 38 độ C kèm đau cơ.
Huyết kết mạc. Bệnh nhân đã tới khám tại Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Nghi ngờ nhiễm virus Zika và được lấy mẫu xét nghiệm. Trường hợp thứ hai cũng là một bệnh nhân nữ 28 tuổi.
Sống tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh, khởi phát bệnh từ ngày 23 tháng 9 năm 2016 với triệu chứng phát ban.
Kèm sốt cao, đau cơ, đau khớp. Bệnh nhân tới khám tại Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh ngày 29 tháng 9 năm 2016.
Và được lấy mẫu chẩn đoán Zika.
Kết quả xét nghiệm mẫu nước tiểu của bệnh nhân dương tính với virus Zika, mẫu huyết thanh âm tính.
Với một cái số phát hiện một vài trường hợp ở trong cả nước thì thành phố Hồ Chí Minh với sự.
Khuyến cáo của Bộ Y tế đã hợp tác với Viện Pasteur, tức là tầm soát trên diện rộng những đối tượng nguy cơ.
Cơ cao để mà chúng ta phát hiện. Và như chúng ta đã biết thì một số trường hợp qua cái chương trình tầm soát này.
Phải nói là thành phố Hồ Chí Minh rất là quyết liệt cái này, tại vì đây là một cái thành phố lớn, cái mật độ dân cư đông.
Hiện nay phải nói là gần 13 triệu cư dân cư trú ở tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là cái cửa ngõ giao lưu quốc tế.
Thì vấn đề chủ động phát hiện sớm là hết sức cần thiết và chúng tôi cũng đã triển khai cái công tác này.
Phải nói rằng là trong thời gian vừa qua là rất là quyết liệt. Và chính như vậy thì chúng ta phát hiện ra được những trường hợp.
Để mà chúng ta có chủ động đối phó cũng như là chủ động công bố những cái dịch ở cấp độ phường xã để mà từ đó người dân.
Cũng như là cộng đồng có ý thức hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh Zika cũng như bệnh sốt xuất huyết.
Ngay sau khi hệ thống giám sát ghi nhận hai trường hợp kể trên.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã chỉ đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương điều tra ca bệnh và giám sát chặt chẽ những trường hợp nghi ngờ.
Ở nơi bệnh nhân sinh sống và tại cộng đồng. Trước đó, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xử lý vector bằng phun hóa chất.
Và diệt lăng quăng xung quanh hộ gia đình bệnh nhân theo quy trình. Đối với trường hợp bệnh nhân đang mang thai.
Đã được tư vấn giải thích để bệnh nhân yên tâm và tiếp tục có các theo dõi về chuyên môn trong quá trình thai nghén.
Hiện tại sức khỏe của các trường hợp này đều ổn định.
Cục Y tế Dự phòng cũng đã phối hợp chặt chẽ với Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em để tăng cường giám sát đối với phụ nữ mang thai.
Có các triệu chứng nghi ngờ để có các tư vấn và khuyến cáo kịp thời. Trước đó đã ghi nhận 3 trường hợp mắc bệnh do virus Zika.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa và Phú Yên. Do đó, trong thời gian tới, hệ thống giám sát dịch có thể sẽ tiếp tục phát hiện trường hợp mới nhiễm virus Zika tại cộng đồng.
Tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức vinh danh 8 tập thể và 80 cá nhân tiêu biểu, đại diện cho hơn 50.000 hộ nông dân sản xuất, kinh doanh giỏi toàn tỉnh.
Hiện nay toàn tỉnh Hậu Giang có hơn 50.000 hộ đạt danh hiệu nông dân sản xuất, kinh doanh giỏi, chiếm hơn 36% so với số hộ nông dân của toàn tỉnh.
Với gần 36.000 hộ có mô hình sản xuất cho thu nhập từ 100 triệu đồng một hectare một năm trở lên, góp phần kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh xuống còn 6.
với gần ba mươi sáu hộ có mô hình sản xuất cho thu nhập từ một trăm linh triệu đồng một năm trở lên có phần kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh xuống còn sáu năm
Thông qua phong trào thi đua sản xuất kinh doanh giỏi còn góp phần đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi, mang lại hiệu quả kinh tế.
thông qua phong trào thi đua sản xuất kinh doanh giỏi còn góp phần đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi mang lại hiệu quả kinh tế cao
thông qua phong trào thi đua sản xuất kinh doanh giỏi còn góp phần đẩy mạnh chuyển dịch cơ cơ cây trồng vật nuôi mang lại hiệu quả kinh tế cao

Xác định giao thông nông thôn là một tiêu chí quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.

Trợ của nhà nước, đặc biệt là việc huy động nguồn lực trong nhân dân với nhiều cách làm hay, sáng tạo đã góp phần thay đổi căn bản giao thông nông thôn ở một huyện vùng cao của tỉnh Bắc Giang.
Một trong những cách làm mới đó chính là xây dựng những con đường do hội phụ nữ tự quản.
Đoạn đường phụ nữ tự quản của thôn Mai Tô thuộc xã Phì Điền, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang dài 300 mét, được hoàn thành chỉ trong 5 ngày.
Con đường do nhà nước hỗ trợ 40% về nguyên vật liệu, còn lại do người dân hiến đất, đóng góp ngày công lao động và tiền của.
Điều đặc biệt là khi con đường hoàn thành đưa vào sử dụng, để phát huy hết hiệu quả cũng như bảo vệ đường sạch đẹp, con đường đã được giao cho chi hội phụ nữ của thôn quản lý.
Chi hội đó họ sẽ đảm nhiệm cái việc tự quản cái đoạn đường, cũng như là việc thu gom rác thải, cũng như là phát quang cái hành lang đường của.
Các đoạn đường của phụ nữ đảm bảo vệ sinh môi trường cho từng đoạn đường và giao cho các chi hội quản lý cái đoạn đường phụ nữ tự quản thì được chị em tích cực tham gia và hưởng ứng rất là cao.
Nhờ phát huy vai trò của từng tổ chức hội mà không chỉ của bốn thôn của xã Phì Điền, huyện Lục Ngạn đã xây dựng và quản lý tốt tuyến đường do chính người dân góp sức xây dựng.
Với cách làm sáng tạo này, trên địa bàn cả tỉnh Bắc Giang đã huy động xây dựng và quản lý tốt đường xanh.
Tại hơn 5.000 km đường giao thông nông thôn.
Trong phần tin thế giới, hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ tranh luận trực tiếp trên truyền hình lần cuối.
Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo thỏa thuận về người di cư với EU có thể đổ vỡ.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton và ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump đã bắt đầu cuộc tranh luận trực tiếp.
Thứ ba và cũng là cuối cùng trong chiến dịch bầu cử Tổng thống Mỹ năm nay.
Cuộc tranh luận diễn ra tại hội trường Đại học Nevada ở thành phố Las Vegas, tiểu bang Nevada và được truyền hình trực tiếp trên toàn quốc.
Một lần nữa, hai ứng cử viên Hillary Clinton và Donald Trump đã không bắt tay nhau ngay cả khi kết thúc tranh luận.
Mỗi người đi về một hướng khác nhau.
Theo thông báo của Ủy ban phụ trách tranh luận Tổng thống năm 2016, cuộc tranh luận kéo dài 96 phút được chia thành 6 phiên.
Với các chủ đề thảo luận là nợ và các quyền hạn.
Cư, kinh tế, chính sách đối ngoại, tòa án tối cao và tiêu chuẩn để trở thành Tổng thống Mỹ.
Mở đầu cuộc tranh luận, người dẫn chương trình Chris Wallace đã đưa ra câu hỏi đầu tiên liên quan đến tòa án tối cao.
Bà Clinton nói rằng tòa án tối cao cần phải đứng về phía người dân thay vì về phía doanh nghiệp hay giới giàu có.
Bà cũng đề cập đến vấn đề nữ quyền, về quyền của người đồng tính và bình đẳng hôn nhân.
Về phần mình, ông Trump đã công kích bà Clinton vì cho rằng tòa án tối cao đã sai lầm về tu chính án số 2.
Về vấn đề cuộc chiến chống IS, bà Clinton vẫn giữ quan điểm của mình khi nói rằng bà ủng hộ đưa đặc nhiệm tới Iraq hỗ trợ quân đội nước này đánh IS, nhưng phản đối đưa quân đổ bộ vào Iraq.
Trong khi đó, ông Trump lại đổ lỗi cho bà Clinton khiến IS trỗi dậy.
Về cuộc khủng hoảng di cư, ông Trump tiếp tục phản đối người nhập cư, giải thích về những khoản tiền không minh bạch.
Ông Trump khẳng định toàn bộ tiền từ quỹ của ông đều được dùng cho hoạt động từ thiện, đồng thời bác bỏ cáo buộc rằng ông dùng nó để chi trả các khoản phạt hay để mua sắm cá nhân.
Theo các chuyên gia, trong cuộc tranh luận lần này, ông Trump tỏ ra bình tĩnh hơn những lần trước.
Ông Trump được đánh giá là nói năng khúc chiết hơn, đi thẳng vào câu hỏi hơn và không thể hiện ra quá gay gắt như hai cuộc tranh luận trước.
Sau cuộc tranh luận thứ ba này, hai ứng cử viên sẽ có 19 ngày để hoàn thành chặng đua nước rút trước khi chính thức bước vào ngày bầu cử mùng 8 tháng 11.
Theo kết quả thăm dò dư luận nhanh của CNN sau cuộc tranh luận, bà Hillary Clinton được đánh giá vượt trội hơn đối thủ với tỷ lệ ủng hộ là 52.
trong khi đó ông donald trump
Trump chỉ giành được 39% số phiếu ủng hộ.
Và những thông tin mới nhất về cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Còn bây giờ thì xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Bộ tứ Normandy gồm Nga, Ukraine, Pháp và Đức đã đạt nhất trí về lộ trình nhằm tiến tới một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Sau cuộc gặp kéo dài gần 5 giờ của nhóm bộ tứ Normandy ở Berlin, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko cho biết.
Các bên tham gia cuộc gặp đã đạt nhất trí về một lộ trình nhằm tiến tới giải pháp tháo gỡ cuộc khủng hoảng hiện nay ở khu vực miền đông Ukraine.
Bên cạnh đó, các bên cũng nhất trí khởi động sứ mệnh của cảnh sát vũ trang tại khu vực chiến sự ở Donbass.
Trước cuộc gặp, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết việc thực hiện thỏa thuận Minsk giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine cho tới nay vẫn gặp bế tắc trong nhiều vấn đề.
Theo nhà lãnh đạo Đức, việc duy trì lệnh ngừng bắn cũng như các vấn đề về chính trị và nhân đạo ở miền đông Ukraine cần được tiếp tục thúc đẩy.
Liên quan đến tình hình tại Syria, Nga vừa quyết định kéo dài thời gian lệnh ngừng bắn do nước này đề xuất tại Aleppo vào ngày hôm nay lên 11 giờ thay vì 8 giờ như kế hoạch ban đầu.
Và cho phép dân thường đi lại tự do, sơ tán người bị thương và các tay súng rút lui khỏi thành phố chiến lược của Syria này.
Theo đó, lệnh ngừng bắn tại Aleppo sẽ được bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày 20 tháng 10 đến 7 giờ tối cùng ngày.
Tức là từ 12 giờ trưa hôm nay đến 11 giờ tối theo giờ Hà Nội.
Hiện máy bay Nga và Syri đang giữ đúng khoảng cách 10 km với Aleppo.
Như cam kết.
Theo Moscow, khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực, sẽ có 6 hành lang ra khỏi thành phố dành cho dân thường và hai hành lang cho các tay súng đối lập.
Cùng ngày, quân đội Syri thông báo lệnh ngừng bắn tại Aleppo sẽ kéo dài trong 3 ngày từ 20 đến 22 tháng 10.
Đồng thời sẽ rút quân quanh khu vực Aleppo để tạo điều kiện cho các tay súng đối lập rút lui.
Tuy nhiên, Liên Hợp Quốc cho rằng lệnh ngừng bắn tại Aleppo cần có hiệu lực ít nhất 48 giờ để đủ thời gian cho hoạt động cứu trợ tại đây.
Với 445 phiếu thuận trên tổng số.
450 nghị sĩ tham gia bỏ phiếu.
Duma Quốc gia, tức Hạ viện Nga.
Đã phê chuẩn sắc lệnh của Tổng thống Vladimir Putin.
Về việc đình chỉ thỏa thuận plutoni cấp độ vũ khí với Mỹ.
Phát biểu trước Hạ viện Nga.
Thứ trưởng Ngoại giao Sergei Ryabkov khẳng định.
Việc đưa sắc lệnh của Tổng thống Putin ra bỏ phiếu có liên quan tới chính sách ngoại giao thù địch của Mỹ nhằm vào Nga.
Ngoài ra, Thứ trưởng Ryabkov cũng khẳng định.
Quyết định thông qua sắc lệnh đình chỉ thỏa thuận Plutoni cấp độ vũ khí với Mỹ.
Là thông điệp mạnh mẽ gửi tới Washington rằng Moscow không chấp nhận chính sách đối ngoại này.
Thỏa thuận Plutoni được Nga và Mỹ ký kết năm 2000.
Quy định hai nước phải tiêu hủy số lượng plutoni dư thừa ban đầu.
Được dự định sử dụng để chế tạo vũ khí hạt nhân.
Việc đình chỉ hiệp định này cùng nhiều bất đồng trong những vấn đề khác cho thấy.
Các thỏa thuận hợp tác giải trừ vũ khí hạt nhân giữa Mỹ và Nga đang đứng trước nguy cơ bị hủy bỏ.
Thổ Nhĩ Kỳ vừa một lần nữa lên tiếng cảnh báo rằng.
Thỏa thuận về người di cư với Liên minh châu Âu EU có thể đổ vỡ.
Nếu EU không triển khai việc miễn thị thực cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ đi du lịch ngắn ngày tới châu Âu như đã hứa.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Thổ Nhĩ Kỳ Omer Celik lưu ý.
Thời hạn chót cho quyết định triển khai việc miễn thị thực cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đi du lịch ngắn ngày tới châu Âu là vào cuối năm nay.
Theo thỏa thuận về người di cư giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ đạt được hồi tháng 3.
Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp nhận trở lại tất cả những người di cư khởi hành từ nước này tới các hòn đảo của Hy Lạp.
Đổi lại, Thổ Nhĩ Kỳ được EU hứa hẹn rằng tất cả các công dân nước này sẽ được miễn thị thực.
Khi đi tới các nước khu vực Schengen và đẩy nhanh các cuộc đàm phán tư cách thành viên EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ đã đáp ứng hầu hết các yêu cầu để được miễn thị thực.
Tuy nhiên, đàm phán với EU đã lâm vào thế bế tắc khi xuất hiện những bất đồng liên quan đến việc Ankara phải điều chỉnh luật chống khủng bố. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự.